Khẳng định bản thân không có khó khăn về tài chính, cố tình đi cướp ngân hàng vì muốn gây chấn động dư luận và được đi tù.
Đây là vụ cướp có 102, bởi không ai nghĩ một cô gái lại thuê taxi để đi cướp ngân hàng.
Trong một chương trình của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng trong trại giam, người ta đã nhận ra nữ phạm nhân này. Mới đây, video một nữ phạm nhân hòa giọng cùng quán quân.

Video gây sốt trên mạng xã hội là Phùng Thị Thắng.
Sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông, Thắng từ Bắc Giang vào Sài Gòn ở nhà người thân tại quận Tân Phú.
Thời gian đầu, Thắng xin làm việc tại một công ty bất động sản.
Trong lần công ty thiếu MC chương trình, Thắng đứng ra làm, nhận được nhiều lời khen vì khiếu hài hước.
Ngoại hình ưa nhìn, nghĩ mình có thể phát triển được trong ngành giải trí.
Cô tham gia game show Thách thức danh hải, lập kênh YouTube lấy nghệ danh là Cang Pi.
Cho khán giả quen mặt, định hướng vào showbiz.
Để có tiền đầu tư hình ảnh, quần áo, túi xách hàng hiệu, Thắng vay mượn bạn bè, người quen và cả những băng nhóm cho vay lãi cao.
Đi đâu, cô cũng giới thiệu là ca sĩ tự do, là nhạc sĩ và có thể hát nhiều thứ tiếng nhưng không đạt.
Không từ bỏ ước mơ, Thắng nghỉ làm ở công ty, tiếp tục tham gia hàng loạt chương trình khác như Việt Nam Idol, Chạm tới ước mơ nhưng vẫn không thành công.
Thắng bỏ ngoài tai lời khuyên của.
Bạn bè nên họ xa lánh, không có tiền trả lãi giang hồ, bị chủ nợ truy nã.
Thắng nảy sinh ý định đi cướp tiệm vàng hoặc ngân hàng.
Thắng lên mạng tìm hiểu cách chế tạo cháy nổ rồi mua bình ga, dây đèn, khò về làm quả nổ giả.
Gần trưa ngày 10 tháng 10 năm 2020, Thắng cho hai bình ga mini khò lửa, xăng, dây, tóc giả, bao tay vào túi xách, đón taxi đến siêu thị Aeon Mall, quận Tân Phú.
Khi đi qua phòng giao dịch Techcombank trên đường Trương Vĩnh Ký, Thắng thấy vắng người nên quyết định sẽ cướp.
Sau khi vào nhà vệ sinh Eamon, hóa trang bằng cách đội tóc giả, mũ lưỡi chai, đeo khẩu trang, kính đen, mặc áo dài tay, găng tay, Thắng gọi taxi quay lại mục tiêu đã chọn.
Lúc này, ngân hàng vắng người, chỉ có một nhân viên bảo vệ bên ngoài.
Thấy Thắng xách ba lô đi vào, bảo vệ chặn lại vì ngân hàng đã nghỉ.
Đối tượng xin vào trong để.
Lấy đồ để quên.
Thắng đi thẳng đến quầy có hai nữ nhân viên đang thu dọn, chuẩn bị đóng cửa rồi đặt túi xách mở sẵn.
Để lộ nhiều bình ga mini, chai xăng, dây đèn nhấp nháy, nói đây là bom, yêu cầu nhân viên ngân hàng bước ra giữa phòng.
Tiếp đó, Thắng lấy chai xăng, dụng cụ kho lửa dọa cho nổ, buộc hai nữ nhân viên bỏ tiền vào trong túi của mình, tổng cộng là 2,2 tỷ đồng.
Ôm túi tiền đi nhanh.
Ra ngoài, Thắng dùng cây cột cửa ngân hàng, nhốt mọi người bên trong.
Cô ta nhảy lên chiếc taxi tẩu thoát về hướng đường Gò Dầu.
Nhận tin báo, Công an tp Hồ Chí Minh phong tỏa tất cả các khu vực xung quanh để rà soát vì sợ còn quả nổ.
Bộ Công an cũng cử điều tra viên phối hợp điều tra, trích xuất camera tìm nhận dạng tên cướp.
Sau 2 giờ, cảnh sát bắt giữ Thắng khi đang mua sắm tại quầy Kim Hoàn ở tầng trệt siêu thị Vincom trên đường Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Một phần nhỏ số tiền cướp được đã bị cô ta dùng mua quần áo và vali.
Ngày 21 tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên sơ thẩm xét xử đối với Phùng Thị Thắng, 26 tuổi, quê ở Bắc Giang, về tội cướp tài sản.
Thắng là đối tượng dùng trái nổ cướp ngân hàng Techcombank gây chấn động dư luận hồi tháng 10 năm 2000.
Ham mê nổi tiếng nên Phùng Thị Thắng tham gia nhiều game show giải trí như Thách thức danh hài.
Việt Nam Idol chạm tới ước mơ.
Ngoài ra, Thắng còn có kênh YouTube cá nhân tên là Cangpi và được nhiều người quan tâm theo dõi.
Trong thời gian bị tạm giam, các bị cáo mắc COVID-19 nên sức khỏe và cân nặng giảm sút khá nhiều.
Theo truy tố, do cần tiền tiêu xài và trả nợ nên Phùng Thị Thắng nảy sinh ý định cướp tiệm vàng hoặc ngân hàng để có tiền trả nợ.
Nên vào sáng ngày 8 tháng 10 năm 2020, bị cáo lên mạng internet tìm hiểu cách thức chế tạo.
Sau đó, Phùng Thị Thắng đi mua các vật dụng mang về nhà trọ, tự chế tạo hai trái nổ giống bom nhưng không có thuốc nổ.
Và kíp nổ nên giấu tại tủ gửi đồ của siêu thị pp.
Ngày 10 tháng 10 năm 2020, Phùng Thị Thắng đeo kính mắt, mang khẩu trang, ngụy trang kín mít rồi đón taxi tới trung tâm thương mại.
Airmont Tân Phú.
Trên đường đi ngang qua ngân hàng Techcombank ở đường Trương Vĩnh Ký, quận Tân Phú, thấy còn mở cửa và còn ít nhân viên.
Nên chị ta.
Quyết định thực hiện vụ cướp tại đây.
Xông vào ngân hàng, Phùng Thị Thắng đặt chiếc túi lên quầy giao dịch hô lớn.
Đây là bom, tất cả giơ tay, bước ra giữa.
Tiếp đó, Phùng Thị Thắng lấy cháy nổ ra đe dọa, buộc nhân viên ngân hàng bỏ tiền vào túi xách của mình.
Thấy tiền đã đầy túi, Phùng Thị Thắng nói không nhất thiết phải bỏ nhiều tiền vậy đâu.
Rồi xách túi, đặt cháy nổ lên quầy giao dịch và yêu cầu toàn bộ nhân viên đi vào trong.
Tiếp đó, Phùng Thị Thắng còn đe dọa cháy nổ.
Đã gắn chip, nếu báo công an sẽ cho kích hoạt.
Bước chân ra khỏi ngân hàng, Thắng vẫy taxi bỏ trốn tới trung tâm thương mại Aeon Mall Tân Phú.
Lấy 5 triệu từ số tiền 2,2 tỷ đồng vừa cướp được mua quần áo.
Thay đổi trang phục để lẩn trốn.
Tiếp đó, Thắng di chuyển tới quận Tân Bình khi bị bắt cùng toàn bộ tăng vật.
Tại cơ quan điều tra, Thắng khai do nợ tiền nên thường xuyên bị giang hồ đe dọa.
Nên mới đi cướp ngân hàng để trả nợ.
Quá trình điều tra, Thắng khai nhận hai trái nổ chế tạo có hình dạng giống bom để hù dọa nhằm mục đích cướp tiền.
Ngoài ra không có tài liệu, chứng cứ nào xác định hai trái nổ là vật liệu nổ nên không có căn cứ về tội chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt vật liệu nổ.
Tuy nhiên, tại phiên tòa, bị cáo thay đổi lời khai. Thắng khai thực hiện vụ cướp là thực hiện theo một giấc mơ.
Bị cáo khẳng định cố tình vào các trung tâm thương mại, đi lòng vòng trước camera để sớm bị bắt vào khám chí hỏa.
Bị cáo muốn gây ra vụ việc chấn động dư luận chứ bị cáo không cần tiền, Thắng khai tại tòa.
Bị cáo khẳng định nhận thức được hành vi, biết rõ hành vi của mình là xâm phạm tài sản của người khác, biết rõ hình phạt nặng trước khi thực hiện vụ việc.
Trả lời đại diện Viện Kiểm sát lý do tại sao khi ở cơ quan điều tra khai thực hiện vụ cướp là do nợ nần.
Trong khi tại tòa lại thay đổi lời khai. Thắng cho rằng muốn kết thúc sớm vụ việc và không muốn bị đưa đi giám định tâm thần.
Xét thấy hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, gây mất trật tự xã hội nên cần phải có bản án nghiêm khắc để răn đe, phòng ngừa chung.
Sau khi xem xét, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phùng Thị Thắng 19 năm tù giam.
Trong chương trình biểu diễn Mang mùa xuân về trại giam của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, nhiều người nhận ra phạm nhân Phùng Thị Thắng.
Phạm nhân này đã từng thi Thách thức danh hài. Thời điểm đó cô mới 23 tuổi, xuất hiện với vẻ bề ngoài chỉn chu, gây chú ý với khả năng ca hát tốt.
Thậm chí cô gái này còn tự tin nói, tôi có một khuôn mặt khá xinh, cái tên nữ tính khiến người nghe phải giật mình. Tôi tên là Phùng Thị Thắng.
Giới thiệu với mọi người, thí sinh này cho biết mình có khả năng ca hát tốt, là ca sĩ tự do, kiêm sáng tác nhạc và có thể hát được 7 thứ tiếng.
Ngoài ra, cô tiết lộ bản thân cũng thích diễn xuất nên quyết định thi game show này.
Khi đó, Phùng Thị Thắng bày tỏ ý muốn được hát tặng hai giám khảo và khán giả một bài hát do chính mình sáng tác cách đây 3 năm.
Sau khi nghe giọng hát của cô, cả hai giám khảo đều dành cho Thắng lời khen ngợi.
Trường Giang còn đề nghị nữ sinh liên hệ giám đốc sản xuất chương trình vì biết đâu anh ta sẽ mua lại bài hát này.
Trấn Thành có cho rằng nữ sinh có gương mặt và giọng hát khá giống Hương Ly.
và khuyên cô nên tham gia các cuộc thi về âm nhạc.
Trong phần thi khi tham gia Thách thức danh hài, Phùng Thị Thắng thể hiện khả năng nói linh hoạt.
Cô vào vai MC đọc bản tin dự báo thời tiết với màn giới thiệu không mấy ăn nhập khiến Trấn Thành bật cười.
Tuy nhiên, cô cũng không thể tiến sâu vào các vòng thi tiếp theo.
Không chỉ lên sâu hài, Phùng Thị Thắng còn tham gia nhiều cuộc thi âm nhạc trên truyền hình.
trong đó có đấu trực âm nhạc năm hai nghìn mười chín

Tại đây Thắng trở thành thí sinh của đội Long Nhật.
Cô song ca cùng thí sinh Tiap đội Thu Thủy.
Trong ca khúc Mình yêu nhau đi remix và còn khoe tài rap tiếng Hàn khá trơn tru.
Khi ấy, giám khảo đã nhận xét rằng không thể tin được một thí sinh có bộ váy thướt tha, nền nã.
Lại có cách ứng xử không liên quan trên sân khấu như chính tên của cô.
Thắng cũng từng góp mặt vào vòng chung kết chương trình J-pop Dream Việt Nam năm 2000.
Dưới nickname là Cang Pi.
Người giành quán quân của cuộc thi này có thể nhận được giải thưởng lên đến 20 tỷ đồng.
Trở thành hai đại diện Việt Nam giành được suất tham gia tại Hàn Quốc.
Tại đây, Thắng khẳng định mình có lợi thế hát bằng 7 thứ tiếng, sáng tác, rap và vũ đạo.
Cô thể hiện ca khúc Túy Âm và tiến vào top 5 chung cuộc.
Bên cạnh việc ca hát, Thắng cũng lên game show hẹn hò và có màn tỏ tình với nam ca sĩ điển trai Green.
Trong chương trình Tỏ tình hoàn mỹ, Thắng công khai bày tỏ tình cảm với Green.
Cô cho biết bản thân bị thu hút bởi tính cách dịu dàng, biết quan tâm.
Lắng nghe người khác của cựu thành viên 365 và muốn tiến xa hơn với anh.
Tuy nhiên, Nguyên đã từ chối lời tỏ tình này từ phía cô và cả hai tiếp tục làm bạn.